Thuốc lá là một trong những nguyên nhân dẫn đến các loại bệnh tật nguy hiểm.
Đối với con người như ung thư phổi, nhồi máu cơ tim, xơ vữa động mạch, bệnh về hô hấp.
Và đối với phụ nữ mang thai, có thể gây biến đổi sự phát triển của bào thai, dễ sẩy thai hoặc sinh non.
Với những người nghiện thuốc, câu chuyện hút thuốc lá tác hại như thế nào từ bao năm nay vẫn chỉ dừng ở câu.
Biết rồi, khổ lắm nói mãi. Và họ không biết rằng hàng ngày, hàng giờ, với thói quen hút thuốc trong nhà.
Hoặc nơi làm việc, nơi công cộng như nhà ga, bến xe đã khiến cho những người xung quanh, thậm chí cả người thân.
Của họ phải sống chung với bệnh tật suốt đời do chịu tác hại từ việc hít phải khói thuốc hay còn gọi là hút thuốc lá thụ động.
Thuốc lá đã và đang đem lại quá nhiều mối nguy hại đối với sức khỏe của con người.
Khói thuốc độc hại không chỉ với chính người hút mà còn tác động tiêu cực tới những người xung quanh.
Thế nhưng hàng ngày khi chúng ta ra đường, tham gia giao thông, đến nơi công cộng hay nơi làm việc.
Vẫn có thể dễ dàng bắt gặp nhiều người ngang nhiên hút thuốc lá và xả khói tùy tiện.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của Truyền hình Nhân dân để có thêm thông tin về vấn đề này.
Hút thuốc lá thụ động là hình.
Thức hít khói thuốc từ không khí mà không trực tiếp hút thuốc lá hoặc thuốc lào, xì gà.
Dòng khói phụ từ đầu điếu thuốc lá đang cháy tỏa ra ngoài, trộn với khói chính người hút thuốc lá nhả ra.
Tạo thành khói thuốc lá tỏa ra môi trường, hay còn gọi là khói thuốc lá thụ động.
Với con số khủng khiếp về lượng người hút thuốc hiện nay.
Hút thuốc lá thụ động đã trở thành một nguy cơ lớn đối với sức khỏe của tất cả mọi người trong xã hội.
Khói thuốc lá được nhả ra môi trường.
Những người vô tình hít phải nó đã trở thành những người hút thuốc lá thụ động.
Và so với người trực tiếp hút thuốc thì người hút thuốc thụ động sẽ hít phải chất độc hại nhiều hơn gấp hàng chục lần.
Một nghiên cứu trên phạm vi quốc tế trong 20 năm gần đây về ảnh hưởng của khói thuốc lá thụ động đã chỉ ra rằng.
Khói thuốc lá thụ động là một trong các tác nhân gây các bệnh về tim mạch, phổi.
Làm suy giảm chức năng hô hấp và ảnh hưởng tới chức năng sinh sản của nam và nữ.
Và tác hại gián tiếp của nó còn dẫn đến những nguy cơ về ung thư cũng như nhiều loại bệnh khác.
Theo các kết quả nghiên cứu, khói thuốc chứa hơn 7.000 hợp chất hóa học.
Trong đó có 250 hóa chất độc hại và có ít nhất 69 hóa chất cực độc được biết đến như chất gây ung thư.
Như arsen, benzen có trong xăng, cadmium dùng cho pin, vinyl chloride dùng trong sản xuất nhựa.
Hơn thế nữa, khói tỏa ra từ đầu điếu thuốc lá đang cháy.
Độc hại hơn khói thuốc lá do người hút hít vào.
Do có chứa nhiều chất độc hại hơn gấp 26 lần, do cháy ở nhiệt độ cao và không qua bộ phận lọc.
Vì vậy, những người thường xuyên hít phải khói thuốc lá thụ động sẽ tăng nguy cơ mắc bệnh tim lên 10%.
Bệnh phổi là 25% và nguy cơ đột quỵ là 82%.
Theo một số nghiên cứu, tỷ lệ bị phơi nhiễm với khói thuốc lá tại nhà cao hơn nhiều so với tại nơi làm việc.
Đặc biệt, theo một số nghiên cứu cho thấy.
Tỷ lệ phơi nhiễm với khói thuốc lá ở nhà của phụ nữ và trẻ em chiếm tỷ lệ 50 đến 70.
Qua một vài con số đã nghiên cứu cũng cho thấy.
Tỷ lệ thường xuyên tiếp xúc với khói thuốc lá thụ động ở Việt Nam cũng rất cao.
Thuốc lá trực tiếp thì mới bị, còn thuốc lá mà do người khác hít ra là không nguy hại. Đấy là một quan điểm sai lầm, chúng ta cần phải nhận thức lại vấn đề đó. Trên thực tế thì chúng ta ở trong cái môi trường với một cái số lượng mà tỷ lệ hút thuốc lá nó tương đối cao. Nước ta là.
Trong 15 nước có tỷ lệ hút thuốc lá là cao, trên 47%.
Người hút thuốc lá không những là bản chất là họ gây nguy hại cho chính bản thân họ.
Luồng khói thuốc người ta thải ra, người khác hít phải, người khác phải hút thuốc lá thụ động, nguy hại những người khác nữa.
Và đặc biệt là cái vấn đề hút thuốc lá ở những nơi công cộng vẫn xảy ra phổ biến.
Mặc dù chúng ta có luật, chúng ta có cấm, trên thực tế thì vẫn xảy ra phổ biến.
Và như vậy thì số lượng người mà hít phải khói thuốc thụ động đấy cũng không phải là con số nhỏ.
Một nghiên cứu cho thấy khói thuốc có thể tồn tại trong không khí hơn 2 giờ.
Ngay cả khi không còn nhìn hoặc ngửi thấy nữa.
Do đó, những người thường xuyên sống hoặc làm việc cạnh người dùng thuốc lá.
Có thể tiếp nhận lượng khói thuốc tương đương việc hút 5 điếu mỗi ngày.
Và trẻ em, đối tượng đặc biệt mẫn cảm với khói thuốc, nếu tiếp xúc với khói thuốc trong một thời gian dài.
Sẽ bị nhiễm độc thuốc lá, dẫn tới học kém và có thể gặp các vấn đề về tâm lý như chứng tăng động giảm chú ý.
Việc hút thuốc lá thụ động cũng có thể khiến trẻ em bị đột tử hoặc mắc các bệnh viêm nhiễm đường hô hấp, chức năng phổi kém phát triển.
Theo các chuyên gia ước tính.
Mỗi năm có khoảng 150.000 cho đến 300.000 trẻ em dưới 18 tháng tuổi bị viêm phế quản hoặc viêm phổi có liên quan đến khói thuốc lá tỏa ra môi trường.
Trong đó, trẻ có người thân hút thuốc bị nặng hơn và thường phải nằm viện lâu hơn 20% so với trẻ không có người thân hút thuốc.
Trên toàn thế giới có khoảng từ 200.000 đến 1 triệu trẻ em bị hen đang phải chịu những tác động xấu do cha mẹ hút thuốc.
Nguy cơ lên cơn hen hàng ngày của những đứa trẻ sống trong.

những đứa trẻ sống trong gia đình có người hút thuốc tăng gấp hai lần so với trẻ không có người thân hút thuốc
Tiếp xúc thường xuyên với khói thuốc làm tăng nguy cơ bị viêm tai mạn tính và tiết dịch tai giữa. Viêm tai giữa có thể gây điếc.
Những trẻ có phơi nhiễm với môi trường khói thuốc hay bị viêm họng, viêm tắc mũi, khàn tiếng và bị cúm nhiều hơn những trẻ không phơi nhiễm.
Hút thuốc thụ động có thể ảnh hưởng lên hệ thống cơ tim của trẻ.
Hạn chế cung cấp oxy cho các mô của cơ thể, làm giảm đáp ứng của nhịp tim khi hoạt động và làm tăng nhịp tim từ từ liên tục.
Những trẻ nhỏ tiếp xúc thường xuyên với khói thuốc thì nguy cơ bị loét đại tràng tăng gấp 2 lần so với trẻ không tiếp xúc với khói thuốc.

Theo tôi được biết thì thuốc lá có hại cho sức khỏe.
Không chỉ đối với người hút mà đối với những người bị ảnh hưởng bởi khói thuốc.
Có nhiều người hút thuốc xung quanh bản thân mình thì cảm thấy rất là khó chịu.
Và cảm thấy rất là ngột ngạt.
Nhiều lúc hút thuốc lá thì nó có hại sức khỏe rất nhiều và ảnh hưởng đến những người xung quanh.
Tại vì cái thuốc lá nó đã gây đến những cái nhiều chứng bệnh ung thư có hoặc là những chứng bệnh thần kinh các hệ thống rất nhiều.
Trước sự quyết liệt của các bộ ban ngành cũng như việc truyền thông rộng rãi về những tác hại của hút thuốc lá và hút thuốc lá thụ động.
Hầu hết mọi người đều có nhận thức về ảnh hưởng của khói thuốc đối với sức khỏe.
Nhưng để biến nhận thức thành ý thức và hành động thì không phải ai cũng làm được.
Đáng ngạc nhiên là dù hầu như ai cũng biết rõ tác hại của thuốc lá.
Nhưng hàng ngày, hàng giờ, rất nhiều người trên Việt Nam và trên thế giới vẫn phải hít khói thuốc của người khác.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, mỗi năm có hàng trăm nghìn người chưa bao giờ hút thuốc.
Vẫn phải chết vì những bệnh do hút thuốc lá thụ động.
Luật của chúng ta đưa ra.
Không cấm hút thuốc trong cái nơi mà không được phép hút.
Ví dụ như là trường học, ví dụ như y tế, vân vân.
Trên thực tế thì chúng ta, như tôi nói thì cái tỷ lệ cái người hút thuốc lá nơi công cộng vẫn còn cao lắm.
Trẻ em vẫn phải hít phải khói thuốc vẫn là nhiều.
Phụ nữ vẫn còn khói thuốc rất là nhiều.
Người ta thấy cái tuổi học đường đến trên.
50%.
Đứa trẻ thường xuyên hít phải khói thuốc ở trong nhà.
Tức là gia đình có người hút thuốc.
Và đặc biệt là ở công cộng.
Trên 60% đứa trẻ nó hít phải khói thuốc do người khác thải ra ở cái môi trường công cộng.
Vậy là vấn đề báo động.
Mỗi năm ở Việt Nam có 40.000 người tử vong do những nguyên nhân liên quan đến thuốc lá.
Gấp 3 lần số người chết do tai nạn giao thông.
Một điều tra cho thấy.
Trẻ em Việt Nam.
Độ tuổi từ 13 đến 15.
Đã tiếp xúc với khói thuốc tại nhà.
Tại Hà Nội.
Gần một nửa dân số phải hút thuốc thụ động.
Nhiều nhất là phụ nữ và trẻ em.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO khuyến cáo.
Không có ngưỡng an toàn cho việc hút thuốc lá thụ động.
Cơ quan quốc tế nghiên cứu về ung thư trực thuộc WHO.
Đã xếp khói thuốc vào các chất gây ung thư bậc một.
Đây là nhóm gồm các chất mà chỉ cần khối lượng nhỏ.
Cũng có thể gây ung thư.
Nghĩa là hoàn toàn có hại cho bất cứ ai.
Trưởng đại diện của Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam cho rằng.
Hút thuốc lá là giết người vô tội.
Khiến người khác mắc bệnh.
Và chết một cách oan uổng.
Sát thủ giấu mặt này không chỉ cướp đi nhiều mạng sống.
Mà còn để lại hậu quả nặng nề về kinh tế.
Mỗi điếu thuốc chỉ chưa tới 2.000 đồng.
Nhưng hàng năm.
Chính phủ phải chi tới gần 1 tỷ USD.
Cho việc điều trị các bệnh liên quan đến thuốc lá.
Đây chính là những cơ sở khoa học quan trọng.
Để luật phòng chống tác hại của thuốc lá ở Việt Nam ra đời.
Kết quả điều tra tình hình sử dụng thuốc lá.
Ở người trưởng thành tại Việt Nam năm 2015 cho thấy.
So với năm hai nghìn mười.
Tỷ lệ hút thuốc ở cả nam và nữ.
Có xu hướng giảm từ 23,8% xuống 22.
Tỷ lệ hút thuốc lá điếu giảm từ 19,9% xuống 18,9%.
Điều tra năm 2015 cũng cho thấy.
Tỷ lệ hút thuốc lá thụ động đã giảm đáng kể.
Ở tất cả các địa điểm.
Giảm mạnh nhất là tại trường đại học.
Với mức giảm từ 54,3% xuống 37.
Trên các phương tiện giao thông công cộng.
Giảm từ 34,4% xuống 19,9%.
Tại các khu vực thành thị.
Tỷ lệ hút thuốc chung giảm đáng kể.
Từ 23,3% xuống 20.
Bên cạnh đó.
Nhận thức về tác hại đến sức khỏe của việc hút thuốc.
Và hút thuốc thụ động cũng tăng so với năm 2007.
Tỷ lệ người tin rằng hút thuốc gây các bệnh đột quỵ.
Tim mạch và ung thư phổi.
Tăng từ 55,5% lên 61,5%.
Tỷ lệ người tin rằng hút thuốc thụ động gây các bệnh nguy hiểm.

87 lên 90 ba.
Trong thời gian vừa qua, thì phòng chống tác hại thuốc lá của chúng ta.
Đạt được những kết quả rất đáng ghi nhận.
Cũng đã có những điều tra thống kê của Tổng cục Thống kê.
Thì thấy rằng cái tỷ lệ hút thuốc lá giảm đi rất là nhiều.
Và một điều mà tôi đáng mừng nhất.
Đấy là cái tốc độ và cái tỷ lệ mà giảm hút thuốc lá ở trong các trường đại học.
Ở tầng lớp thanh thiếu niên thì giảm đi rất nhiều.
Mà tôi cho rằng những cái đối tượng đấy mà hút thuốc lá.
Mới là nguy hại cực kỳ đến sức khỏe.
Vì ở chỗ là cái đối tượng đấy là đông.
Thứ hai nữa là các cháu học sinh đấy.
Thì người ta cũng là sinh hoạt, học hành, tập trung, tập thể.
Do đó một người hút thì còn vô cùng nhiều người.
Bị tác động của gọi là hút thuốc lá tự động.
Thì giảm được cái đối tượng đấy mà lại giảm nhanh, giảm nhiều.
Là cái điều đáng mừng và đấy là thành công nhất.
Trong cái chương trình phòng chống tác hại thuốc lá mà.
Từ ngày mà luật phòng chống tác hại thuốc lá ra đời.
Một trong những thành công lớn nhất mà chương trình phòng chống tác hại của thuốc lá.
Đã đạt được đến thời điểm này.
Chính là giữ cho tỷ lệ sử dụng thuốc lá không tăng.
Theo các chuyên gia, với việc giữ cho tỷ lệ sử dụng thuốc lá không tăng.
Việt Nam sẽ có nhiều cơ hội hơn để triển khai toàn diện các hoạt động phòng chống tác hại thuốc lá hiệu quả.
Hỗ trợ những người cai thuốc bỏ thuốc và ngăn ngừa thanh thiếu niên không trở thành người hút thuốc.
Bảo vệ tốt hơn cho sức khỏe cộng đồng.
Chúng tôi và rất nhiều người trên khắp thế giới hy vọng.
Mỗi người sẽ tự ý thức được rằng không thể để người khác phải trả giá vì hành động hút thuốc của mình.
Để bảo vệ sức khỏe cho mọi người trước tác hại của hút thuốc lá thụ động.
Mỗi cá nhân cần nâng cao ý thức, trách nhiệm của bản thân.
Bảo đảm an toàn cho sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Trước nguy cơ tiếp xúc với tác hại của hút thuốc lá thụ động.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này xin được kết thúc tại đây.